Liên quan đến tình hình thiên tai, mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua tại một số tỉnh phía Bắc gây sạt lở, ngập lụt.
Ảnh hưởng tới đời sống của bà con nhân dân tại khu vực này.
Mưa lớn diễn ra liên tục trong ngày hôm qua khiến một đoạn quốc lộ 6 thuộc địa phận bản Phiêng Đất B.
Xã Nậm Nèn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên bị sạt lở, mất gần 20 mét nền đất, khiến các phương tiện không thể lưu thông.
Ước tính thiệt hại ban đầu lên đến gần 6,2 tỷ đồng.
Còn tại Sơn La, mưa lớn gây ngập úng cục bộ tại nhiều điểm tại thành phố Sơn La, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt người dân.
Lượng mưa ngày hôm qua có lúc đo được là trên 138 mm. Dự báo đợt mưa này sẽ còn kéo dài trong vài ngày tới.
Thống kê ban đầu cho biết mưa lũ tại Sơn La làm hai người bị thương và thiệt hại về tài sản hơn 1,7 tỷ đồng.
Tại Thanh Hóa, mưa lớn gây sạt lở, ngập lụt, hơn 100 hộ dân tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát phải sơ tán khẩn cấp đến nơi an toàn.
Trong khi đó, mưa lũ đã gây sạt lở ta luy dương, ta luy âm tại gần 500 vị trí trên các tuyến quốc lộ và đường địa phương ở Lai Châu, gây thiệt hại gần 22 tỷ đồng.
Hiện nay giao thông từ quốc lộ 12 đi huyện Sìn Hồ và từ huyện Mường Tè đi huyện Mường Nhé, Điện Biên đang bị ách tắc cục bộ.
Các đơn vị quản lý đường bộ đang tập trung máy móc phương tiện, tập trung khắc phục tạm để đảm bảo thông đường sớm nhất.